Thưa quý vị, Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an cho biết nữ tài xế liên quan đến vụ va chạm giao thông trên phố Trần Cung là Lương Hồng Trang.
Hoàn toàn không phải người nhà lãnh đạo Bộ Công an như những thông tin thất thiệt đang được đăng tải trên mạng xã hội.
Theo đó, ngay sau khi vụ việc xảy ra, đội cảnh sát giao thông số 6 phòng cảnh sát giao thông công an tp Hà Nội.
Đã cử cán bộ xuống hiện trường làm việc, phối hợp với công an địa bàn và các đơn vị chức năng khác điều tra xác minh.
Qua làm việc, danh tính nữ tài xế được xác định là Lương Hồng Trang, sinh năm 1988, trú tại quận Tây Hồ, Hà Nội.
Nữ tài xế Trang hiện đang kinh doanh tự do.
Nam thanh niên liên quan đến vụ việc là Nguyễn Việt Anh, sinh năm 1999, trú tại quận Bắc Từ Liêm, Hà Nội, hiện đang là nhân viên công ty VNPay.
Vụ việc xảy ra ngay trước quán phở tại số 34 Trần Cung, phường Cổ Nhuế 1.
Việt Anh sau khi ăn phở xong lên xe máy rời đi thì xảy ra va chạm với xe ô tô do Trang điều khiển.
Vụ va chạm dẫn tới cãi vã to tiếng ngay trên đường.
Hàng trăm người hiếu kỳ đã tụ tập theo dõi vụ việc gây ùn tắc giao thông tại khu vực cũng như livestream lên mạng xã hội.
Cũng theo đội cảnh sát giao thông số 6 thì ngay tại thời điểm sau khi va chạm xảy ra, tổ công tác của đội đã tiến hành kiểm tra nồng độ cồn đối với nữ tài xế Lương Hồng Trang.
Và xác định vi phạm ở mức là 0,573 mg trên một lít khí thở.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Đắk Lắk vừa xác minh làm rõ và ra quyết định xử phạt.
Vi phạm hành chính một tài xế dạy lái xe phóng nhanh vượt ẩu trên quốc lộ qua video của người dân cung cấp. Trước đó vào ngày 5 tháng 3, trên mạng xã hội xuất hiện đoạn clip ghi lại cảnh một chiếc xe ô tô tập lái biển kiểm soát 47A 26114 liên tục phóng nhanh vượt ẩu trên quốc lộ 26, gây bức xúc dư luận. Vào cuộc xác minh, Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Đắk Lắk xác định vụ việc xảy ra vào lúc 15 giờ ngày 24 tháng 2 trên tuyến quốc lộ 26 đoạn qua địa bàn xã Hòa Đông, huyện Krông Pắc, tỉnh Đắk Lắk.
Ngay sau đó, lực lượng cảnh sát giao thông đã xác định.
Tài xế điều khiển xe là Nông Văn Khánh, 46 tuổi, trú tại xã Ea Tam, huyện Krông Năng, tỉnh Đắk Lắk và mời đến trụ sở để làm việc.
Tại đây, tài xế Khánh đã thừa nhận toàn bộ hành vi vi phạm, đồng thời nhận thức được hành vi trên có thể gây nguy hiểm cho bản thân và những người tham gia giao thông khác.
Hiện Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Đắk Lắk đã lập biên bản tài xế Khánh với lỗi điều khiển xe ô tô vượt xe trong những trường hợp không được vượt với mức xử phạt là 5 triệu đồng và tước giấy phép lái xe 2 tháng.
Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hồ Chí Minh đã ban hành cáo trạng truy tố bị can Aiga Plips, 39 tuổi, quốc tịch Latvia, Nguyễn Thị Tuyết Sương, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên thương mại dịch vụ Digital Credit, Trương Tuấn Tài, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn FinCap Việt Nam.
và 10 bị can khác cùng với tội cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Vào đầu năm 2023, Công an quận 10 thành phố Hồ Chí Minh nhận được đơn trình báo của người dân về việc đã vay của công ty Digital Credit 1 triệu đồng.
Do không có tiền trả nên công ty đã tính tiền lãi kể từ ngày 10 tháng 6 năm 2022 đến ngày 10 tháng 4 năm 2023 là 21 triệu đồng.
Vào cuộc điều tra, cơ quan công an phát hiện công ty Digital Credit có liên quan đến đường dây cho vay thông qua hai trang web tamo.vn và findo.vn do công ty Sophie.
Solutions vận hành. Vào năm 2018, Aigars, nhân viên của tập đoàn Sun Finance, trụ sở tại Latvia, đến.
Việt Nam để thành lập, vận hành cho vay thông qua ba công ty. Từ năm 2019 đến năm 2021, iGas cho.
Vay qua trang web tamo.vn. Đến năm 2021, iGas được tập đoàn chỉ đạo điều hành thêm việc cho vay qua.
Findo vn, tập đoàn Sun Finance, lập trình hai trang web và quản lý toàn bộ dữ liệu về khách hàng.
Khoản vay. Khi khách có nhu cầu vay thì sẽ vào trang web của các công ty và hệ thống sẽ lập.
Ba hợp đồng điện tử liên quan đến công ty Digital Credit, công ty FinCap và công ty Sophie Solutions.
Kết quả điều tra xác định các công ty cho vay lãi suất thấp nhất là từ 401,5% một năm.
Cao nhất là gần 1.380% một năm và thu lợi bất chính hơn 4.150 tỷ đồng.
Lực lượng chức năng tỉnh Hà Tĩnh vừa bắt quả tang đối tượng.
có vấn đề về vận hành cho vay
Sử dụng trái phép 50 g heroin và 40 viên hồng phiến.
Theo đó, vào lúc 19 h tối ngày 8 tháng 3, tại luồng xuất nhập cảnh cửa khẩu quốc tế Cầu Treo.
Thuộc xã Sơn Kim 1, huyện Hương Sơn, tổ công tác phát hiện bắt quả tang đối tượng Phạm Văn Bất.
Sinh năm 1989, trú tại xã Phù Ủng, huyện Ân Thi, tỉnh Hưng Yên, là hành khách đi trên xe khách.
Trường Giang chạy tuyến Viêng Chăn Hà Nội khi đang cất giấu trong người 50 g heroin và 40 viên hồng phiến.
Tại cơ quan điều tra, Bất khai nhận do nghiện ma túy nên đã mua số ma túy trên từ Lào về để sử dụng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Xuân Lộc, tỉnh Đồng Nai vừa khởi tố bắt tạm giam hai đối tượng.
Nguyễn Trọng Nghĩa và Lê Quốc Việt cùng chú tại tỉnh Đồng Nai để điều tra làm rõ về hành vi tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Liên quan đến việc Nguyễn Phú, trú tại tỉnh Đồng Nai, bị lập hồ sơ xử lý về hành vi sử dụng trái phép chất ma túy.
Trước đó, qua các biện pháp nghiệp vụ, Công an huyện Xuân Lộc phát hiện Nghĩa và Việt đang tụ tập sử dụng ma túy trong phòng ngủ của Nghĩa ở xã Xuân Hưng.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ một bộ dụng cụ sử dụng ma túy.
bên trong có bám dính ma túy.
Qua kiểm tra nhanh, cả ba đều dương tính với chất ma túy.
Thưa quý vị, trong những năm gần đây thì các tệ nạn xã hội, tội phạm lợi dụng căn hộ chung cư để hoạt động có chiều hướng gia tăng phức tạp.
Điểm chung của các đối tượng là lựa chọn khu vực trung cư với hệ thống an ninh hiện đại, lực lượng bảo vệ chuyên nghiệp nhằm đối phó với sự kiểm tra giám sát của lực lượng chức năng.
Phổ biến các loại tội phạm lợi dụng các khu trung cư để hoạt động là tội phạm ma túy, mại dâm, cờ bạc.
Mới đây nhất, một nhóm đối tượng tổ chức sử dụng ma túy tại một căn hộ thuộc khu chung cư trên địa bàn xã Tân Triều, huyện Thanh Trì, thành phố Hà Nội đã bị cơ quan công an bắt quả tang.
Tại hiện trường, cơ quan công an đã thu giữ 5,9 gam ketamin, một đĩa sứ màu trắng, một thẻ nhựa, một loa Bluetooth, hai đèn nháy cùng nhiều đồ vật tài liệu có liên quan.
Một đối tượng đều có kết quả dương tính với ma túy.
Khi bọn em thống nhất thì Tuấn Anh đã thuê phòng chung cư tại Eco Dream tầng 27 có mã khóa, có bảo vệ và được gửi tin nhắn có mã để vào.
Sau khi vào thì kéo rèm kín đáo để tránh sự phát hiện của hàng xóm và mọi người xung quanh ạ.
Theo cơ quan công an, việc thuê căn hộ làm nơi sản xuất, tổ chức, mua bán, sử dụng trái phép chất ma túy là hình thức phạm tội đang ngày càng gia tăng ở nhiều thành phố lớn.
Các hoạt động từ việc tìm thuê căn hộ trung cư, thuê loa đài đến việc đặt hàng mua các loại ma túy đều được các đối tượng thực hiện và giao dịch qua mạng.
Bọn tôi thuê chung cư.
Sử dụng ma túy vì ít người biết với cả kín đáo, với cả nghĩ là cơ quan chức năng khó vào kiểm tra.
Như vậy, có thể thấy những căn hộ chung cư hiện đại, khép kín, có hệ thống bảo vệ 24 trên 24 giờ đang trở thành những tụ điểm lý tưởng cho các đối tượng phạm tội lợi dụng hoạt động.
Để đấu tranh, bóc gỡ những vụ án này, lực lượng công an phải áp dụng đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ, nắm chắc thông tin từ địa bàn cơ sở.
Từ những cái vụ.
Tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy này thì chúng tôi thấy rằng là cái phương thức thủ đoạn hiện nay thì nó cũng có những cái thay đổi.
Ngoài cái việc mà các cái đối tượng ấy là sử dụng rồi tổ chức sử dụng tại các cái quán bar, vũ trường, các cái quán karaoke thì các đối tượng ấy là thuê các cái căn hộ chung cư cao cấp và các cái phòng khách sạn, nhà nghỉ để là tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Chúng tôi cũng đã.
Vừa bắt giữ các đối tượng thì là các đối tượng là thuê cái căn hộ chung cư cao cấp ở trên tầng áp mái.
Trong cái quá trình đấu tranh bắt giữ thì chúng tôi cũng đã phải theo dõi cũng rất là.
Thời gian nó cũng rất là dài.
Rõ ràng là những diễn biến của tội phạm lợi dụng hoạt động tại các khu chung cư đang đặt ra yêu cầu cần nâng cao trách nhiệm của người dân có căn hộ cho thuê.
Công tác an ninh tại các tòa nhà cũng cần siết chặt qua hệ thống camera giám sát và tai mắt của quần chúng nhân dân.
Theo đó, các biểu hiện bất thường cần được kịp thời phát hiện và báo cho cơ quan chức năng.
Thủ đoạn lừa người lao động ra nước ngoài tìm việc làm tuy đã khá cũ, nhưng số nạn nhân mới thì vẫn được ghi nhận hàng ngày.
Không có gì là việc nhẹ lương cao, bởi khi nạn nhân không muốn thực hiện công việc được giao thì lập tức bị giam giữ, bỏ đói, đánh đập.
Thậm chí là ép sử dụng ma túy để sau đó phụ thuộc trở thành công cụ của các đối tượng.
Ghi nhận sau đây tại tỉnh Hà Tĩnh.
Đây là đối tượng Nguyễn Văn Phúc,
Tuổi, thường trú tại ấp 6 xã Ba Sao, huyện Cao Lãnh, tỉnh Đồng Tháp.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Hương Sơn, Hà Tĩnh khởi tố và tạm giam về tội tàng trữ trái phép chất ma túy.
Ít ai biết được rằng, trước khi trở thành tội phạm liên quan đến ma túy, Phúc từng là nạn nhân của tội phạm buôn bán người với thủ đoạn việc nhẹ lương cao.
Do có nhu cầu tìm việc làm, tháng 7 năm 2023, Nguyễn Văn Phúc liên hệ với một tài khoản trên mạng xã hội Facebook.
Với bài viết tuyển việc làm trong casino tại Campuchia.
Theo hướng dẫn của tài khoản Facebook này, Phúc bắt xe khách lên khu vực cửa khẩu Mộc Bài, tỉnh Tây Ninh.
và được một người đàn ông dẫn qua Campuchia theo đường tiểu ngạch.
Đến Campuchia, Nguyễn Văn Phúc không được đưa đến casino như hứa hẹn ban đầu mà bị đưa đến một địa điểm do người Trung Quốc quản lý.
Phúc được giao nhiệm vụ sử dụng mạng xã hội Facebook, giả mạo gái xinh để làm quen với các người dùng là nam giới ở Việt Nam.
Sau đó phát triển thành mối quan hệ yêu đương nam nữ.
Khi nạn nhân đã phát sinh tình cảm thì tiến hành kêu gọi đầu tư chứng khoán, tiền ảo.
Sau hơn 3 tháng làm việc, do không đáp ứng được chỉ tiêu nên Phúc bị các đối tượng người nước ngoài yêu cầu nộp số tiền 370 triệu đồng để được tự do.
Nhưng do không có tiền nên Phúc tiếp tục bị bán sang đặc khu kinh tế Bò Kẹo của nước Lào với nhiệm vụ thực hiện các hành vi lừa đảo như lúc ở Campuchia.
Tại đây, các đối tượng ép người lao động, trong đó có Phúc, sử dụng ma túy dạng hồng phiến để giảm thời gian ngủ và lệ thuộc vào ma túy.
Từ đó thực hiện nhiệm vụ.
Lừa đảo. Họ cấp hồng phiến cho sử dụng, em làm được 20 ngày thì em bị phát bệnh viêm da cơ địa.
Trong lúc mà ra ngoài thì cái hồng phiến họ cho còn á, thì đêm đó em có sử dụng ở ngoài, em bỏ vào túi quần để đem về Việt Nam để sử dụng.
Đến khoảng 9 giờ 30 phút ngày 3 tháng 1 năm 2024, khi Phúc đang làm thủ tục nhập cảnh tại khu vực cửa khẩu quốc tế Cầu Treo thuộc địa phận huyện Hương Sơn, tỉnh Hà Tĩnh.
thì bị lực lượng chức năng bắt giữ cùng số ma túy Phúc cất giấu trong một hộp bánh.
Qua cái vụ việc này thì chúng tôi cũng cảnh báo đó là thứ nhất là người dân phải sau khi mà nghe tiếp nhận các cái thông tin về cái quảng cáo việc làm, giới thiệu việc làm.
Cần phải sàng lọc rất là kỹ, đặc biệt đó là cái cơ quan, cái đơn vị, cái nơi mà thông báo tuyển dụng phải có địa chỉ rõ ràng, phải có tư cách pháp nhân để đảm bảo.
Cho chúng ta khi đến đó là được một cách hợp pháp theo đúng cái quy định của pháp luật và được đảm bảo bảo đảm an toàn.
Thứ hai là khi phát hiện những cái thông tin liên quan đến tìm việc làm mà chưa rõ thì cũng cần thiết phải thông qua cấp ủy chính quyền các cấp, các ngành, các cơ quan pháp luật để từ đó mình xác minh và có cái tư vấn.
Từ nạn nhân trở thành đối tượng phạm tội là một ranh giới không xa trong đường dây mua bán người.
Đây cũng là hồi chuông cảnh tỉnh cho những lao động có nhu cầu tìm kiếm việc làm qua mạng với cái gọi là việc nhẹ lương cao.
Lực lượng chức năng của tỉnh Hà Tĩnh đã giải cứu hàng chục trường hợp trong nhiều đường dây mua bán người.
Mỗi người lao động cần luôn tỉnh táo và thận trọng khi tìm kiếm việc làm, đừng để những lời đường mật dụ dỗ, lúc đó ân hận cũng đã quá muộn màng.
Tiếp tục với những tin tức an ninh trật tự đáng chú ý khác, Công an phường Duy Tân, thị xã Kinh Môn, tỉnh Hải Dương cho biết.
Đơn vị vừa phối hợp với đội cảnh sát hình sự công an thị xã Kinh Môn xác minh làm rõ hành vi báo tin giả về việc bị cướp tài sản của Nguyễn Thị Mai, trú tại phường Duy Tân.
Trước đó, Công an phường Duy Tân tiếp nhận trình báo của Nguyễn Thị Mai về việc vào khoảng 9 giờ ngày 26 tháng 2.
Tại đường giao thông đi qua khu vực cánh đồng thuộc khu dân cư Kim Bào, phường Duy Tân, chị Mai đi xe máy từ ngân hàng Vietinbank.
Chi nhánh Nhị Chiểu về nhà thì bị hai đối tượng đi xe máy ép ngã xuống bìa bờ ruộng rồi dùng dao đe dọa cướp 80 triệu đồng tiền mặt.
Ngay sau khi tiếp nhận thông tin, Công an phường Duy Tân đã phối hợp với đội cảnh sát hình sự Công an thị xã Kinh Môn xác minh vụ việc, đấu tranh với bị hại.
Đến 12 giờ cùng ngày, chị Mai thừa nhận không có việc mình bị cướp. Lực lượng công an đang củng cố hồ sơ để xử lý vụ việc theo quy định của pháp luật.
Nhận thiết kế nhà ở, thậm chí là lập cả một ekip trong các hội nhóm Zalo để lên ý tưởng.

Vụ hỏa hoạn đã khiến cho nhiều người hốt hoảng tháo chạy khỏi cột khói đen bao trùm cả một con ngõ nhỏ. Vào khoảng 22 giờ, người dân sống trên đường Giảng Cự Vọng, phường Trung Mỹ Tây, quận 12, thành phố Hồ Chí Minh đã phát hiện lửa cột khói đen kèm theo mùi khét bốc lên.
Điểm xuất phát cháy được người dân xác định tại một căn nhà chứa phế liệu. Người dân đã kéo ống nước dập lửa, đồng thời hô hoán để mọi người thoát ra khỏi khu vực bị cháy.
Tuy nhiên, khu vực cháy có nhiều vật liệu dễ bén lửa nên ngọn lửa đã rất nhanh chóng bùng phát làm sập toàn bộ mái tôn bên trên.
Nhận được tin báo, đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an quận 12 đã điều động nhiều phương tiện chữa cháy cùng hàng chục cán bộ chiến sĩ đến hiện trường để dập lửa.
Các chiến sĩ đã triển khai phương án chữa cháy từ nhiều hướng, ngăn cháy lan và khoảng 20 phút sau, hỏa hoạn cơ bản được khống chế.
Vụ cháy không gây thiệt hại về người, tuy nhiên thiêu rụi nhiều tài sản.